Công an thành phố Gia Nghĩa của tỉnh Đắk Nông cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với 7 đối tượng Võ Vi Ni, Trần Văn Thể, Võ Thị Hàn Ni, Nguyễn Thị Minh Thủy, Phạm Thị Bích Thảo.
Cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh, Võ Vi Nô chú tại tỉnh Bình Định và Nguyễn Thị Tuyết Trinh chú tại tỉnh Long An.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Võ Vi Ni đã thành lập một số doanh nghiệp ma, tuyển dụng hơn 60 nhân viên.
Và thành lập ra các bộ phận giúp việc.
Các đối tượng gọi điện cho khách hàng chủ yếu là người cao tuổi để giới thiệu chương trình tặng thực phẩm chức năng.
Yêu cầu khách hàng phải đóng phí vận chuyển.
Khi khách hàng đồng ý, các đối tượng sẽ yêu cầu đóng thêm tiền để thực hiện nhiều thủ tục.
Nếu khách hàng không đóng thêm tiền thì sẽ bị hủy bỏ kết quả trúng thưởng và các đối tượng sẽ chiếm đoạt số tiền đã đóng.
Từ tháng 9 năm 2022 đến tháng 4 năm 2023, các đối tượng đã lừa đảo hơn 3.000 người với tổng số tiền 25 tỷ đồng.
Trong quá trình điều tra, Võ Vini và Võ Vino đã chủ động liên hệ với công an thành phố Gia Nghĩa.
Gợi ý đưa tiền bồi dưỡng để được bỏ qua vụ việc.
Ngay sau đó hai đối tượng đã bị khởi tố về hành vi đưa hối lộ.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng đã làm việc với 50 đối tượng và khám xét khẩn cấp 7 địa điểm.
Thu giữ gần 157 điện thoại di động, 38 máy tính xách tay.
Gần 800 triệu đồng và gần 30 tấn hàng hóa phục vụ việc lừa đảo.